Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội và đối tác Alstom của Pháp đã công bố kết quả khảo sát ý kiến cộng đồng.
Về thiết kế đoàn tàu Metro số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội, dự kiến sẽ khai thác vào đầu năm 2020.
Màu sắc được lựa chọn cho đoàn tàu tuyến metro số 3 Nhổn ga Hà Nội với hai gam màu chủ đạo là màu vàng.
Biểu tượng cho cánh đồng lúa của Việt Nam, màu đỏ của quả thanh long, một sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Và logo là biểu tượng của Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Với ý tưởng thiết kế khá hiện đại và mang nét văn hóa đặc trưng của Việt Nam.
Đoàn tàu Metro số 3 tuyến Nhổn ga Hà Nội được nhà sản xuất Alstom Pháp trang bị nhiều tiện nghi theo tiêu chuẩn châu Âu.
Như hệ thống điều hòa không khí, thông gió, loa, đèn led tự động điều chỉnh ánh sáng cho phù hợp khi đi vào đoạn ngầm.
Bên cạnh đó, tàu có sàn thấp, tiện lợi cho việc hành khách lên xuống, đặc biệt là đối với hành khách có hành lý hoặc người dùng xe lăn.
Trên tàu cũng có những khu vực ưu tiên dành riêng cho người khuyết tật, người già như tàu đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Theo khảo sát ban đầu, thiết kế này nhận được sự ủng hộ của hơn 80% người dân.